Vào khoảng 12 h 30 phút trưa ngày mười tháng 6, một vụ hỏa hoạn đã xảy ra tại kho chứa phế liệu.
Trên đường Mỹ Phước Tân Vạn, thị xã Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Vụ cháy đã khiến toàn bộ kho phế liệu rộng hơn 1.000 m hai bị thiêu rụi hoàn toàn.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 12 h 30 phút trưa ngày 10 tháng 6.
Khi công nhân làm việc tại kho chứa phế liệu đang nghỉ trưa thì bất ngờ kho bốc cháy dữ dội.
Tuy công nhân đã nỗ lực dùng phương tiện chữa cháy tại chỗ nhưng không thành.
Do kho phế liệu chứa nhiều loại chất liệu dễ bén lửa như vải, nhựa, cao su.
Sau đó ngọn lửa đã cháy bùng bao trùm lên toàn kho.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Bình Dương.
Đã điều động lực lượng và phương tiện chữa cháy đến hiện trường để dập lửa.
Đến 13 h 30 phút, ngọn lửa đã được khống chế hoàn toàn, không để cháy lan sang các khu vực khác.
Hiện lực lượng chức năng đang điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy.